tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức về y tế và tình hình dịch bệnh tại tp hcm

việc tạm thời phong tỏa một chung cư hay phát hiện chùm hơn năm mươi ca nhiễm tại một cơ sở tôn giáo cho thấy
dịch bệnh tại tp hcm vẫn đang diễn biến phức tạp và người dân cần phải cẩn trọng hơn nữa
tại buổi họp báo về tình hình dịch covid mười chín tp hcm chiều nay hai mươi một tháng hai đại diện ưu ba nhân dân quận gò vấp cho biết
sau sáu ngày phát hiện chùm năm mươi bốn ca dương tính với covid mười chín tại một cơ sở tôn giáo trên địa bàn

đối với toàn bộ người đang sinh sống tại tu viện này
Sáng nay ngày 21 tháng 2, hơn 119 thầy thuốc tiêu biểu trong đào tạo nhân lực y tế.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức tri ân.
Nhân dịp này, nhiều vấn đề trong ngành y tế cũng được các giáo sư.
Chuyên gia đầu ngành phân tích, trong đó vấn đề nghịch lý trong đào tạo nhân viên y tế được nhắc đến.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện nay tỷ lệ bác sĩ trên 1 vạn dân trên địa bàn.
Tăng từ xấp xỉ 16 năm 2016 lên 20 vào năm 2020, tăng gấp hai lần chỉ tiêu của trung ương.
Tuy nhiên, ngành y tế gặp thách thức không nhỏ với công tác đào tạo nguồn nhân lực y tế.
Phải đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân và cả khu vực phía Nam.
Nhiều đại biểu cho rằng trong 20 bác sĩ trên một vạn dân của tp hcm thì hầu hết là bác sĩ chuyên khoa.
Nghịch lý này khiến hoạt động chăm sóc sức khỏe ban đầu tại y tế cơ sở gặp nhiều khó khăn.
Tình trạng quá tải bệnh viện và nhiều hệ quả đã bộc lộ rõ trong giai đoạn bùng phát dịch Covid 19.
Ngoài ra, nhiều loại hình nhân viên y tế chưa được đào tạo đủ số lượng so với nhu cầu.